Tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Tại tòa, bị cáo Lê Đức Vinh, Võ Tấn Thái xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, bốn bị cáo trên đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước.
Và để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang được thực hiện dự án nhà ở.
Không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án.
Dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 137,7 tỷ đồng.
Một băng nhóm cướp giật manh động trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị xóa sổ.
Nhóm này có từ 3 đến 4 đối tượng và con mồi mà chúng chuyên nhắm đến là các cô gái trẻ.
Lơ là bảo vệ tài sản trong quá trình tham gia giao thông để ra tay.
Ba đối tượng gồm Đặng Tuấn Linh sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Hợp sinh năm 2003.
Và Trần Cường sinh năm 1996 thường thuê phòng trọ giá rẻ, khách sạn, lưu trú, sống cùng nhau.
Cả ba đều là những con nghiện ma túy nặng, lý lịch bất hảo. Khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của các đối tượng tại khách sạn.
Và nhà riêng, thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân của các nạn nhân, tang vật của các vụ cướp trước đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Long, 27 tuổi để tiếp tục điều tra.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân, Long cùng với Hồ Nhục Sáng cướp giật điện thoại.
Của người đi đường, tài sản cướp được các đối tượng đem bán được 2 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Khi nạn nhân gọi điện yêu cầu trả căn cước công dân thì Long bắt phải chuộc 1 triệu đồng.
Sau nhiều lần thương lượng, bị hại đã chuyển cho Long 500.000 đồng.
Đối tượng đã thuê shipper giao căn cước công dân cho nạn nhân.
Nguyễn Hoàng Long đã bị bắt khẩn cấp, còn Hồ Nhục Sáng đang được kêu gọi.
Nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Công an tp Huế phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Làm việc với người sử dụng Facebook Loa Phường Phố Huế liên quan đến hành vi.
Đăng thông tin sai sự thật gây dư luận xấu, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, một Facebook có tên là Loa Phường Phố Huế có đăng nội dung sai sự thật.
Nhằm mục đích câu like, câu view, tạo dư luận xấu trong xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Quá trình xác minh, người sử dụng trang Facebook có tên là Loa Phường Phố Huế.
Được biết, người đó tên là Nguyễn Tuấn Đức, sinh năm 2003, chú phường An Tây, thành phố Huế.
Tại cơ quan chức năng, Đức khai do thiếu kiểm chứng thông tin.
Nên đã đăng thông tin.